Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án và đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố bị can đối với Vũ Văn Tưởng, sinh năm 1983, trú tại phường Hạ Long, thành phố Nam Định.
Mai Xuân An sinh năm 1983, trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định.
Nguyễn Tuấn Hùng sinh năm 1971, trú tại phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và Nguyễn Khánh Linh, sinh năm 1987, trú tại thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 9 tháng 6, anh Nguyễn Văn Bộ đến cơ quan công an trình báo về việc em trai anh là Nguyễn Văn Giang sinh năm 1983 đã bị một nhóm côn đồ tấn công gây thương tích rất nặng, tổn thương não và đã tử vong sau khi được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện Bạch Mai.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai đã xác định nhóm đối tượng gây ra thương tích cho anh Giang gồm Vũ Văn Tưởng.
Mai Xuân An, Nguyễn Tuấn Hùng, Nguyễn Khánh Linh. Được sự vận động của gia đình và cơ quan công an, đến 21 h ngày 10 tháng 6, bốn đối tượng trên đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi nhóm này đang lưu thông bằng xe ô tô trên tuyến Pháp Vân thì xảy ra va chạm với xe ô tô tải do anh Giang điều khiển.
Bị chèn ép, anh Giang đã xuống xe lấy tuyếp sắt dài 60 cm định đánh nhóm thanh niên nhưng không trúng.
Bốn đối tượng này đã xông vào giật lại tuyếp sắt và đánh liên tiếp cho đến khi anh Giang gục xuống bất tỉnh.
Sau đó bọn chúng vứt hung khí bỏ chạy về Nam Định. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai tiếp tục điều tra làm rõ.